Khoảng 1.500 người ủng hộ cựu tổng thống cực hữu Brazil Jair Bolsonaro đã bị bắt giữ sau khi vụ bạo loạn.
Ở các tòa nhà quan trọng tại thủ đô Brasilia vào cuối tuần qua.
Tân Tổng thống Brazil Luiz Inácio Lula da Silva cam kết sẽ đưa ra những kẻ chịu trách nhiệm trong vụ việc này ra trước công lý.
Tổng thống Lula da Silva cáo buộc những kẻ bạo loạn đang cố gắng lật đổ nền dân chủ.
Và đặt câu hỏi tại sao quân đội nước này không ngăn cản những lời kêu gọi đảo chính quân sự bên ngoài các doanh trại.
Trước đó vào ngày 8 tháng 1, đám đông đã giận dữ xông vào tòa nhà Quốc hội, tòa án tối cao và dinh thự của Tổng thống Brazil.
Đập phá cửa sổ, đồ nội thất và các tác phẩm nghệ thuật.
Đây là cuộc tấn công nghiêm trọng nhất vào các cơ quan nhà nước kể từ khi Brazil quay trở lại chế độ dân chủ vào những năm 1990.